Thưa quý vị, một vụ tai nạn xe khách vừa xảy ra vào khoảng 6 giờ sáng nay tại km 176 cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái. Vụ tai nạn đã khiến nhiều hành khách trên xe bị thương nặng.
Vào thời gian trên, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát tỉnh Nam Định đang lưu thông trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xe bị loạng choạng, sau đó đâm vào gờ đất bên đường khiến ô tô lật nghiêng chắn ngang đường cao tốc.
Các nhân chứng cho biết sau khi bị lật nghiêng, ô tô khách trượt trên mặt đường khoảng 10 mét, nhiều hành khách trong xe la hét kêu cứu.
Hành lý đồ đạc của nhiều người văng xuống đường. Những người có mặt tại hiện trường đã phá cửa đưa người bị thương ra ngoài và nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Đại diện Trung tâm vận hành cao tốc Nội Bài Lào Cai cho biết, nguyên nhân ban đầu xác định là do tài xế mất lái.
Vụ tai nạn đã khiến 8 hành khách bị thương. Đơn vị đã huy động một xe cẩu lớn cùng nhiều nhân viên cứu hộ xuống hiện trường phối hợp với cảnh sát để khắc phục sự cố.